Vì thế mặc dù ban ngày Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có nắng, nhưng về chiều tối mưa rông sẽ xuất hiện trên 1/2 diện tích khu vực.
Trong đó vùng có mưa khá sẽ tập trung ở các tỉnh phía Nam Tây Nguyên và phía Tây của Nam Bộ.
Cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to nên người dân ở đây cũng cần hết sức cảnh giác với lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trên biển trong ngày hôm nay ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam mạnh cấp 5, không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Còn với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Mưa rào và rông xuất hiện ở mức giải rác, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.